Sáng nay 8 tháng 3, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với một số bộ ngành về tăng cường quản lý vốn vay ODA và vay ưu đãi cho chi đầu tư phát triển không sử dụng cho thường xuyên.
Bộ Tài chính cho biết, đầu năm 2017 còn 49 dự án vay vốn ODA và vay ưu đãi nước ngoài cho các bộ ngành địa phương có cấu phần chi thường xuyên đang còn trong giai đoạn giải ngân rút vốn.
Với tổng giá trị vốn cam kết là khoảng 1,45 tỷ đô la Mỹ. Do các dự án có tính chất chi thường xuyên.
Vì vậy, không có trong danh mục dự án chi đầu tư phát triển do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì tổng hợp và báo cáo Chính phủ.
Vì vậy hàng năm, Bộ Tài chính đã cân đối từ nguồn chi thường xuyên của ngân sách nhà nước.
Đối với các dự án thuộc bộ ngành thì được bố trí trong phần chi thường xuyên của bộ ngành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ vai trò của vốn vay ODA là.
Rất quan trọng trong những năm gần đây.
Công tác quản lý vốn vay ODA chặt chẽ hơn nhưng vẫn còn một số dự án chưa quản lý chặt gây lãng phí.
Thủ tướng yêu cầu cần ra soát, cắt giảm các mục chi không cần thiết.
Cần có tiêu chí rõ ràng hơn về thế nào là chi cho đầu tư phát triển và thế nào là các khoản chi thường xuyên.
Tránh tình trạng gây khó khăn cho việc thực thi phát triển dự án.

Không hiệu quả, không phù hợp, chưa cần thiết.
Để làm sao cái tinh thần lớn cho nó.
Ở đây đó, có thể là nâng cao cái việc tiết kiệm hiệu quả.
Nhưng mà phải trên cơ sở thống nhất với nhà tài trợ.
Thủ tướng yêu cầu các khoản vốn vay ODA mới chỉ sử dụng cho đầu tư phát triển, không dùng cho chi thường xuyên.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì cùng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, các cơ quan liên quan rà soát lại để có hướng dẫn chi tiết phù hợp với luật pháp, đảm bảo thống nhất giữa các khoản mục, tránh lãng phí, chi tiêu đúng mục đích và có hiệu quả, góp phần nâng cao chất lượng vốn vay ODA.